Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 sáng ngày hôm nay mùng 6 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết là đã có 58.040 bệnh nhân được điều trị khỏi.
Trong ngày hôm qua năm tháng 8, có 442.422 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 8 triệu liều.
Tính từ 18 h ngày 5 tháng 8 cho đến 6 h ngày 6 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 4.009 ca nhiễm mới trong nước, trong đó thành phố Hồ Chí Minh có 2.563 ca.